Vào chiều ngày hôm nay 31 tháng 10, Quốc hội đã nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra của Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường.
Đối với những quy định trong dự án luật thủy lợi, trong đó tập trung vào vấn đề giá dịch vụ thủy lợi.
Đối với những quy định liên quan đến dịch vụ thủy lợi trong dự án luật này.
Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường nhất trí với quan điểm chuyển đổi cơ chế từ thu thủy lợi phí sang giá dịch vụ thủy lợi.
Để bảo đảm hiệu quả khai thác, sử dụng nước, giảm gánh nặng bao cấp từ ngân sách nhà nước cho đầu tư xây dựng công trình thủy lợi.
Về tài chính cho thủy lợi, theo Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường, đây là nội dung đổi mới quan trọng.
Do đó, ban soạn thảo cần quy định rõ về giá, thẩm quyền quyết định giá dịch vụ thủy lợi.
Bổ sung quy định về hỗ trợ của nhà nước cho các đối tượng được miễn giảm tiền sử dụng dịch vụ thủy lợi.
Trong trường hợp mà ở đó không có công trình thủy lợi của nhà nước.
Bên cạnh đó, cơ quan thẩm tra cũng đề nghị ban soạn thảo cần có báo cáo đánh giá sâu hơn về tác động kinh tế xã hội của quy định này.
Và dự kiến lộ trình thực hiện việc tính đúng, tính đủ giá dịch vụ thủy lợi để bảo đảm tính khả thi.